Công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La cho biết vẫn đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Truy bắt nghi phạm vận chuyển ma túy, dùng súng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 12, trên quốc lộ 6A thuộc địa bàn tỉnh Sơn La.
Khi được ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, đối tượng Nguyễn Văn Long đã lao xe ô tô 4 chỗ.
Vào xe của cảnh sát giao thông rồi cầm theo súng bỏ chạy.
Trong lúc chạy trốn, Long đã dùng súng chống trả các lực lượng chức năng.
Và cướp một xe Way Alpha màu đỏ đen, nhưng sau đó đã để xe ở lại khu vực đường đi.
Lên phòng giáo dục huyện Thuận Châu và lẩn trốn.
Quá trình kiểm tra, các lực lượng chức năng xác định trên xe của đối tượng có một lượng lớn ma túy.
Sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh và buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Bị can gồm Nguyễn Xuân Cường 46 tuổi, Ao Vạn Hạnh 25 tuổi, Trương Phong Hào 24 tuổi.
Trương Thủy Trinh, 49 tuổi, Huỳnh Nhật Khoa.
Hai mươi bốn tuổi, Phạm Quốc Quyền, 43 tuổi, đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra bãi xe không số ở đường Cao Lỗ, phường 4, tp hcm.
Lực lượng chức năng bắt giữ Cường cùng đồng bọn sản xuất thuốc giả.
Qua kiểm tra, phát hiện gần 8.500 lọ thuốc nhãn hiệu các loại như terpin codeine.
Decotin, Asmacot, Rotan cùng nhiều dụng cụ để sản xuất thuốc giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Nguyên liệu được bị can mua trên mạng xã hội rồi đem về bãi giữ xe để sản xuất thuốc giả.
Số thuốc giả sau đó được Cường mang bán cho nhiều người, nhà thuốc ở quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận 10.
Trong đó có bán cho Khoa và Quyền.
Khoa và Quyền khai mua thuốc giả của Cường nhiều lần với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy bên trong một quán karaoke trên địa bàn huyện Long Hồ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt quả tang.
Kiểm tra quán karaoke Hồng Anh.
Hai tại xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, lực lượng chức năng phát hiện có 6 thanh thiếu niên.
Gồm hai nữ bốn nam có độ tuổi từ 18 đến 22 tuổi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một đĩa sành bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ để sử dụng chất ma túy.
Qua test nhanh, 6 thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Buôn bán gần 20 kg pháo nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Văn Hiên sinh năm 1981.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Trước đó tại khu đô thị mới Bình Dân thuộc huyện Kim Thành.
Hiên bị bắt quả tang khi đang có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ gồm 15 hộp pháo hoa nổ được đựng trong bao dứa màu trắng đặt ở yên sau xe máy.
tổng trọng lượng 18,489 kg.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng thông qua mạng xã hội.
mang về bán kiếm lời.
Quý vị thân mến, lại một đêm Giáng sinh nữa đã đến và không biết ngày hôm nay ạ.
Hòa với không khí Giáng sinh trên toàn thế giới thì quý vị sẽ đón Giáng sinh ngay tại gia đình của mình.
Hay là một nơi nào đó thật đẹp và lãng mạn ạ.
Có lẽ là dù đón Giáng sinh ở bất cứ nơi đâu.
Thế nhưng mà tôi nghĩ là chỉ cần được ở bên người thân và bạn bè thì đó cũng là điều ấm áp nhất, phải không chị Hương?
Và Noel năm nay thì đúng vào dịp cuối tuần, thời tiết cũng rất thuận lợi cho các hoạt động đón Giáng sinh.
Vâng, đặc biệt là tại Bắc Bộ thì thời tiết ngày buổi sáng sẽ là có sương mù.
Và nếu như quý vị có hành trình di chuyển vào buổi sớm thì cần phải lưu ý giữ tốc độ, giữ khoảng cách an toàn.
Và gần đến trời buổi trưa thì trời sẽ nắng nhiều hơn, ấm hơn với mức nhiệt độ sẽ từ 22 đến 24 độ C.
Còn tại Trung Bộ thì trời nhiều mây và một số nơi có mưa nhỏ.
Tuy nhiên lượng mưa không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động ngoài trời.
Quý vị có thể là dạo chơi đón Giáng sinh với chút mưa phùn nhẹ.
Còn Nam Bộ thì nhiệt độ cao nhất ngày không quá 32 độ, đến tối nhiệt độ giảm, tiết trời khá mát mẻ.
Vâng, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.
Để triển khai thực hiện chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết Quý Mão năm 2023.
Chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán Quý Mão vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Thúc đẩy phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh trên các lĩnh vực vào cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung thực hiện một số nhiệm vụ chủ yếu.
Trong đó, Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương theo dõi sát tình hình thị trường.
Có phương án chuẩn bị nguồn cung các mặt hàng thiết yếu, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, gián đoạn nguồn cung, gây tăng giá đột biến.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương theo dõi sát diễn biến giá cả, thị trường, nhất là hàng hóa.
Dịch vụ tiêu dùng thiết yếu, mặt hàng thuộc diện bình ổn giá, kịp thời chỉ đạo và có biện pháp xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá theo thẩm quyền.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương chỉ đạo phát triển sản xuất nông nghiệp.
Cung ứng đủ các mặt hàng lương thực thực phẩm để ổn định giá cả, nhất là các mặt hàng nông sản, thực phẩm thiết yếu trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2023, không để xảy ra thiếu hàng, sốt giá.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương, chủ động chỉ đạo các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là đối với dịch COVID-19, các bệnh truyền nhiễm thường xảy ra vào dịp đầu năm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tập trung rà soát, quan tâm hỗ trợ người lao động bị giảm sâu thu nhập, mất, thiếu việc làm.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường công tác điều tiết, tổ chức quản lý chặt chẽ hoạt động vận tải.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Nguyên đán, không để xảy ra tình trạng người dân chậm về quê ăn Tết do không có phương tiện vận chuyển.
Bộ Công an chủ trì phối hợp triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, có phương án hạn chế tối đa tình trạng ùn tắc giao thông trước và sau Tết Nguyên đán.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, thực hiện cao điểm tổng ra soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn trên toàn quốc.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương phục vụ tốt nhu cầu thanh toán, nhu cầu rút tiền mặt qua hệ thống ATM.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát.
Việc tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao du lịch lễ hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương bảo đảm tuyệt đối an toàn mạng lưới thông tin liên lạc thông suốt.
Đáp ứng nhu cầu thông tin liên lạc trong dịp Tết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường công tác theo dõi, dự báo, cảnh báo kịp thời thiên tai, thời tiết nguy hiểm, bất thường.
Bộ Nội vụ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường tuyên truyền, quán triệt đến cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Thực hiện nghiêm các quy định về văn hóa công vụ, tăng cường công tác quản lý nhà nước về tín ngưỡng tôn giáo.
Không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, trục lợi về tâm linh.
Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương chỉ đạo đẩy mạnh giải quyết việc thi hành án có điều kiện thi hành.
Không tổ chức cưỡng chế thi hành án có huy động lực lượng trong 15 ngày trước, sau Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm việc phân công trực và bảo vệ cơ quan trường học dịp nghỉ Tết.
Ủy ban dân tộc chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương chú trọng việc quan tâm chăm lo đến các gia đình chính sách.
Người có hoàn cảnh khó khăn, các hộ nghèo. Các địa phương không sử dụng ngân sách nhà nước tổ chức bắn pháo hoa chào mừng năm mới.
Các bộ, cơ quan, đơn vị địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị số 19 của Ban Bí thư và chỉ thị này.
Hoàn thành việc tổng kết công tác năm 2022 trước ngày 10 tháng 1 năm 2023.
Các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo các cấp.
Tết Nguyên đán Quý Mão xác định nhu cầu đi lại của người dân tăng cao và để tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại mỗi sân bay.
Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không.
Cũng phải nâng cao vai trò trách nhiệm trong việc mang lại sự an toàn cho mỗi hành khách trên mỗi chặng bay.
Còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Thế nhưng thời điểm này tại sân bay Nội Bài, lượng hành khách đến và đi đã tăng cao so với thời điểm trước.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng tăng cường tuần tra, canh gác, giám sát chặt chẽ đối với hành khách, hành lý.
Qua đó đảm bảo tốt nhất an ninh an toàn về người và hàng hóa.
Hôm nay thì thực ra là hôm nay là vào những cái ngày lễ này thì chị thấy cái nhu cầu.
Khách hàng nó đông hơn rất là nhiều với những cái lần khác chị đi.
Còn vấn đề an ninh ở khu vực này chị thấy họ làm rất là chặt chẽ, rất là tốt.
Mà họ có, nói chung là họ đáp ứng cái nhu cầu của mình.
Mình có hỏi cái gì thì họ sẽ chỉ dẫn tận tình cho mình, không có vấn đề gì cả.
Lực lượng kiểm soát an ninh hàng không cũng thường xuyên kiểm tra, giả soát đối với các đối tượng nghi vấn.
Có tiền án tiền sự, các đối tượng cò mồi đang hoạt động tại cảng hàng không.
Đặc biệt tăng cường công tác kiểm tra xử lý nghiêm nhân viên hàng không đang làm nhiệm vụ.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, chất kích thích, vi phạm các quy định khi bay.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự kiến các cái kế hoạch cho đảm bảo an ninh an toàn trong dịp đi lại này.
Và cụ thể đồng chí Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành hai chỉ thị.
Chỉ thị thứ nhất về tăng cường giám sát an ninh an toàn.
Trong cái việc là hành khách sử dụng các cái khu vực hạn chế ở trên sân bay.
Cái việc này nhằm mục đích là chúng ta giữ.
giữ an toàn cho chính hành khách
Chỉ thị thứ hai là chỉ thị của Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam.
Về kiểm soát nồng độ cồn, các chất kích thích trong chính nhân viên hàng không.
Chúng tôi áp dụng chính sách là 0% đối với cả nồng độ cồn và chất kích thích.
Vì hơn ai hết, chúng ta hiểu rằng là chính các nhân viên hàng không.
Sẽ góp phần cho sự an toàn của mỗi chuyến bay mà mỗi hành khách đi lại.
Do vậy trong ngành hàng không đã làm việc thì không uống rượu.
Dịp này các hãng hàng không dự kiến sẽ khai thác khoảng
cục hàng không dự kiến sẽ khai thác khoảng chín trăm năm mươi chuyến một ngày đến chín trăm chín mươi chuyến một ngày
Đối với bay nội địa.
Nên ngoài công tác đảm bảo an ninh hàng không, kiểm soát soi chiếu.
Cục hàng không cũng phải lên phương án tăng cường các chuyến bay đêm.
Ngoài ra bố trí phân làn, phân luồng và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông tại các cửa ngõ ra vào sân bay.
Ngay từ tháng trước thì Cục Hàng không Việt Nam cũng đã chỉ đạo các cảng vụ hàng không.
Miền Bắc, miền Trung, mà cụ thể đây là tại các cái cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nội Bài đã chỉ đạo các cảng vụ là làm việc với các sở giao thông vận tải để đảm bảo.
Việc mà điều tiết giao thông tại các cửa ngõ cảng hàng không, giao thông tiếp cận.
Thông qua các cái giải pháp như là phân luồng, phân tuyến, bố trí lại những cái điểm đón đỗ.
Taxi, rồi là những cái điểm đón đỗ của xe buýt.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã cảng vụ hàng không thì cũng đã phối hợp.
Với các cảng hàng không là tổ chức tuyên truyền và xây dựng các hệ thống.
Biển báo rất là rõ ràng cụ thể cho hành khách tại các cái sân bay, đặc biệt là.
Cái khu vực mà hành khách đến.
Bên cạnh những nỗ lực của Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị chức năng.
Trong việc đảm bảo công tác an ninh an toàn hàng không thì mỗi người dân hành khách.
Cũng phải nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm trong việc chấp hành nghiêm.
Những quy định khi đến và đi tại mỗi sân bay để mỗi chuyến bay là một hành trình.
An toàn và trọn vẹn.
Chuyển sang một tin tức về tình hình an ninh trật tự, một vụ vận chuyển hơn nửa.
Tạ pháo nổ vừa bị trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Vào đêm ngày 22 tháng 12, tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô chở khách do lái xe Lương Văn Thu, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Điều khiển. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện khu vực phía cuối xe có ba bao tải.
Và hai thùng cắt tông bên trong chứa hơn 60 kg pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao người, tăng vật, phương tiện.
Cho công an huyện Diễn Châu xử lý theo quy định của pháp luật.